Chiều ngày 30 tháng 3 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay Orly, thủ đô Paris, bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp theo lời mời của Chủ tịch Hạ viện Pháp Richard Ferland.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tại sân bay có Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp, Đại sứ Việt Nam tại Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO Trần Thị Hoàng Mai.
Đại diện Hội người Việt Nam tại Pháp và cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Về phía Pháp có Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Pháp Stephanie Đỗ, Đại sứ Pháp tại Việt Nam Lotholari, lãnh đạo vụ đối ngoại và lễ tân, Ban thư ký Quốc hội Pháp.
Đây là chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sau 11 năm.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng nhằm củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược với Pháp, triển khai kết quả chuyến thăm Pháp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và cụ thể hóa tuyên bố chung giữa lãnh đạo cấp cao hai nước về hợp tác nghị viện, đồng thời là dấu mốc trong việc phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam với Nghị viện Cộng hòa Pháp.